Nhiều bà mẹ đang quan tâm nhất đó chính là xây dựng hệ miễn dịch cho con trẻ một cách đúng nhất.
Trong cái thời điểm mà dịch Covid-19 đang bùng phát như hiện nay ạ.
Không biết là chúng ta làm thế nào để có thể xây dựng được một cái hệ miễn dịch tốt nhất cho con trẻ?
Trong cái thời điểm dịch bệnh đang bùng phát như thế này ạ.
Xin Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thị Vân Hồng hãy chia sẻ cùng quý vị khán giả.
Chắc câu này nhờ chị Bạch Mai trả lời ạ.
Vâng ạ, cảm ơn Phó giáo sư Vân Hồng.
Thế ở đây thì để mà tăng cái sức đề kháng cho trẻ em, nhất là trong cái thời điểm mà dịch này.
Rồi như miền Bắc hiện nay là đang ở thời điểm giao mùa thì cũng rất là quan trọng.
Thì cũng rất là mong các bậc phụ huynh chú ý đến những cái hệ miễn dịch không đặc hiệu của em bé.
Tức là chúng ta làm sao nuôi dưỡng cơ thể em bé nó có một cách đầy đủ nhất.
Thì đầy đủ nhất bằng cách là chúng ta cung cấp các cái thức ăn từ bên ngoài.
Thì cung cấp cái thức ăn đó thì dựa vào đáp.
Ứng được cái nhu cầu dinh dưỡng khuyến nghị cho các bé theo đúng độ tuổi.
Theo tuổi, theo giới và theo cả mức độ hoạt động của bé nữa.
Để mà chúng ta có được một cái đáp ứng cái nhu cầu đầy đủ.
Thứ hai là đủ đấy là mình nói về đủ số lượng thôi.
Nhưng mà cũng phải làm sao đảm bảo được cái sự cân đối giữa các cái chất dinh dưỡng.
Và nhất là đối với các em bé thì cái vấn đề cung cấp cái năng lượng đến từ protein.
Thì thường là các bà mẹ thì rất là quan tâm đến là thường là yêu con lắm.
Thịt cá là phải thật nhiều.
Thực ra thì thật nhiều cũng không phải là tốt.
Và chúng ta nên cung cấp đa dạng các cái loại protein từ các cái thực phẩm khác nhau.
Và trong đó tổng cái lượng protein để cung cấp cho cơ thể.
Thì nó chỉ chiếm vào khoảng 20% tổng năng lượng của cả ngày thôi.
Ăn nhiều quá thì sẽ lâu tiêu.
Và thứ hai là ăn nhiều quá protein thì sẽ đào thải mất canxi ra nước tiểu.
Và chính vì thế làm cho bé sẽ thiếu canxi, khó có thể cao được.
Và thiếu canxi cũng lại rất dễ dẫn đến một số các cái bệnh lý khác nữa.
Thế rồi đối với trẻ em.
Thì cái hệ miễn dịch thì cũng rất là quan trọng.
Thì ngoài cái việc cung cấp cái nguyên liệu là protein để xây dựng nên các cái kháng thể rồi.
Xây dựng cái cấu trúc các cái tế bào rồi.
Thì cũng chú ý đảm bảo cái năng lượng do chất béo.
Đối với trẻ em thì năng lượng do chất béo cao hơn người lớn.
Cho nên là rất nhiều bà mẹ.
Nhất là cái giai đoạn mà con từ 6 tháng bắt đầu ăn thêm từ sữa.
Mà chuyển sang một cái chế độ ăn mà là một cái chế độ ăn bổ sung.
Thì thường lại rất cho rất ít dầu mỡ vào trong cái bữa ăn của trẻ.
Thì không đủ.
Cái đậm độ năng lượng.
Bởi vì chúng ta biết rằng là 1 gam chất béo cho 9 kilocalo.
Còn 1 gam chất bột đường và 1 gam chất đạm thì chỉ cho 4 kilocalo thôi.
Cho nên cái thể tích bé tí mà được cái năng lượng cao.
Thì sẽ giúp cho một cái dạ dày với một cái thể tích trung bình chỉ khoảng 200 ml của em bé.
Thì có thể thu nhận một bữa ăn đủ năng lượng.
Để cho bé có thể phát triển bình thường.
Trong đó có sự phát triển của hệ miễn dịch.
Thế và đặc biệt chất béo mà đối với em bé thì cần phải lưu ý đến.
Cái chất béo của cái axit béo không no cần thiết.
Và phải kể đến quan trọng hơn đối với em bé đó là omega 3.
Đặc biệt là axit béo DHA nằm trong họ omega 3.
Để cho bé có cái mắt tin tưởng hơn.
Và có được một cái bộ não phát triển trí thông minh tốt hơn.
Và chỉ huy được cái hệ miễn dịch hoạt động tốt nhất.
Khi đáp ứng đối với những thay đổi của giao mùa.
Hoặc là bị nhiễm Covid 19 chẳng hạn.
Thì cái đáp ứng nó sẽ tốt hơn.
Và bên cạnh đó thì cũng đừng quên cung cấp cho bé.
Một cái khẩu phần đầy đủ các cái vitamin.
Và khoáng chất trong đó đối với bé rất hay thiếu.
Đó là thiếu sắt 50% trẻ em của chúng ta trong lứa tuổi.
Từ dưới 2 tuổi là bị thiếu máu thiếu sắt.
Rồi thiếu vitamin A, vitamin A cũng làm cho bé không chỉ thấp đi.
Mà thiếu vitamin A còn làm cho bé giảm sức đề kháng.
Tăng mắc bệnh. Cho nên là cái việc mà muốn là để cho bé.
Có một sức đề kháng tốt thì phải cung cấp đủ vitamin A cho em bé.
Và hiện nay chúng ta là 13% trẻ dưới 5 tuổi là bị thiếu vitamin A.
Ở mức cận lâm sàng, tức là xét nghiệm huyết thanh.
Là xét nghiệm máu là thấy ạ.
Thế rồi các bà mẹ thì yêu con lắm.
Nhưng mà cho con bú, cứ ba bà mẹ là cho con.
Một bà mẹ cho con bú bằng dòng sữa thiếu vitamin A.
Thế thì làm sao trẻ rõ ràng được nuôi bằng sữa mẹ mà vẫn ốm?
Là bởi vì là cái sữa mẹ không có được đầy đủ các cái vi chất dinh dưỡng.
Và ngoài cái chế độ dinh dưỡng ra thì đối với chế độ dinh dưỡng.
Thì tôi cũng rất mong các bà mẹ lưu ý là.
Cái việc mà thiếu kẽm của em bé.
Hiện nay cái tỷ lệ thiếu kẽm của trẻ là xấp xỉ 70%.
Cho nên là các trẻ em thiếu kẽm thì ăn kém ngon miệng này.
Thì cung cấp các cái chất dinh dưỡng cho cơ thể bị giảm đi.
Thiếu kẽm thì lại kém thông minh này.
Đặc biệt thiếu kẽm lại lại giảm sức đề kháng.
Cho nên là muốn tăng sức đề kháng của em bé.
Thì việc bồi bổ đủ kẽm cho em bé cũng là rất là quan trọng.
Thì kẽm thì có thể đến từ các cái rau nảy mầm này.
Đến từ các cái thủy hải sản.
Một phần nữa cũng có thể ở trong thịt cũng có kẽm tốt hơn.
Cung cấp cho em bé một cái chế độ dinh dưỡng một cách đầy đủ.
Bên cạnh đó thì ngoài chế độ dinh dưỡng.
Thì cần cho bé được vận động.
Để bé có thể tập luyện các cái hệ cơ quan trong cơ thể này.
Rồi tiếp xúc với môi trường bên ngoài.
Thì sẽ có được một cái sức đề kháng tốt hơn.
Còn suốt ngày cứ bao bọc trong một môi trường kín ở trong nhà thế này.
Thì không có sự tiếp xúc, không có sự tập luyện.
Cái sức đề kháng của cơ thể của em bé đối với môi trường bên ngoài.
Thì cứ đi chơi một cái, ra ngoài một cái.
Thế là về là lại ốm rồi.
Nếu mà chúng ta có được một cái sự tập luyện tốt hơn.
Thì bé sẽ có một sự thích nghi tốt hơn.
Và đặc biệt đối với các bé.
Đảm bảo cho bé có một cái giấc ngủ đủ về thời gian.
Và sâu, yên tĩnh.
Để giúp cho không chỉ là tăng chiều cao tốt.
Mà còn giúp cho việc tái tạo.
Cũng như là việc sản sinh các cái kháng thể của bé được tốt hơn.
Làm cho bé có được một hệ miễn dịch tốt nhất.
Đối với các bé.
Cả một cái hệ thống tiêm chủng của chúng ta.
Hiện nay rất là phổ biến và rất là nhiều bệnh.
Có thể phòng ngừa được bằng tiêm chủng.
Thì cái hệ thống miễn dịch của bé.
Cũng sẽ tạo ra cho bé một cái miễn dịch chủ động.
Bằng cách là cho bé đi tiêm chủng một cách đầy đủ.
Sau khi nghe những chia sẻ của Phó Giáo sư Tiến sĩ Lê Bạch Mai.
Thì chắc là nhiều bà mẹ cũng phải note lại nhiều điều đấy ạ.
Bởi vì không chỉ đơn giản là cứ cho con mình ăn đủ.
Đầy đủ thịt cá cho ăn nhiều.
Là bé sẽ có một sức đề kháng tốt.
Ngay cái việc đơn giản như chính bà mẹ.
Phải bổ sung đủ vi chất cho mình.
Cái nguồn sữa cho con mình.
Cũng phải đủ chất.
Thì cũng là một cái điều mà không phải là bà mẹ nào cũng biết ạ.
Các.
Như vậy là các bà mẹ.